Thưa quý vị, ngày hôm nay, Hiệp hội Doanh nghiệp Việt Nam Campuchia phối hợp cùng một số doanh nghiệp và tổ chức thiện nguyện Việt Nam.
Đã tổ chức chương trình khám chữa bệnh, phát thuốc và tặng quà cho bà con người gốc Việt và Khmer có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Con Puông Chơ Năng.
Bà con gốc Việt Nam và 300 người Khmer từ 40 tuổi trở lên đã được khám tư vấn, siêu âm tổng quát, xét nghiệm máu thường quy, đo điện tim, chụp X-quang.
Đây là hoạt động hỗ trợ người dân của Hiệp hội Doanh nghiệp Việt Nam Campuchia.
Dịp Tết Chôl Chnam Thmây, đại diện các đơn vị tài trợ cho chương trình đều bày tỏ tình cảm và trách nhiệm của đơn vị đối với công tác xã hội tại Campuchia.
Chương trình khám chữa bệnh, phát thuốc và tặng quà nhân dịp Tết Khmer cho bà con góp phần tăng cường tình đoàn kết giữa cộng đồng kiều bào với người dân bản xứ.
Thể hiện tình hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai đất nước Việt Nam và Campuchia.

Với ba mục tiêu: nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật và xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Kiềm chế và giảm tai nạn giao thông cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Khắc phục tình trạng ủn tắc giao thông trên các trục giao thông chính và tại các đô thị lớn.
Để đạt được các mục tiêu trên, trong năm 2024, Ban Bí thư Trung ương Đoàn tiếp tục chỉ đạo các cấp bộ đoàn triển khai có hiệu quả cuộc vận động thanh niên với văn hóa giao thông trong cán bộ, đoàn viên, thanh thiếu nhi.
Vận động thanh niên thực hiện các hành vi văn hóa khi tham gia giao thông.
Thành lập và duy trì hiệu quả hoạt động của các đội hình thanh niên tình nguyện, sơ cấp cứu và ứng cứu nhanh tai nạn giao thông.
Đẩy mạnh các hoạt động về chuyển đổi số, ứng với các hoạt động hỗ trợ đội hình thanh niên tình nguyện, xung kích trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, năm 2024, tỉnh Thái Nguyên thực hiện giao 1.887 biên chế hành chính.
Biên chế sự nghiệp tại các đơn vị sự nghiệp.
Tự bảo đảm một phần chi thường xuyên và đơn vị sự nghiệp nhà nước bảo đảm toàn bộ chi thường xuyên.
Qua đó bảo đảm đúng số lượng biên chế được Bộ Nội vụ giao.
Trong tổng số biên chế sự nghiệp năm 2024 của Thái Nguyên.
Biên chế sự nghiệp giáo dục và đào tạo là hơn 20.300 người.
Sự nghiệp y tế là hơn 3.300 người, sự nghiệp văn hóa thông tin thể thao là 436 người.
Sự nghiệp khác gần 1.400 người.
Hiện nay tổng số cán bộ công chức cấp xã trên toàn tỉnh là gần 3.500 người.
Năm 2024, số lượng cán bộ công chức cấp xã được giao là hơn 3.800 biên chế.
Trong đó gia tăng thêm là 109 biên chế.
bên cạnh đó tỉnh thái nguyên tiếp tục thực hiện hiệu quả công tác quản lý biên chế giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Theo kế hoạch của tỉnh ủy, với mục tiêu đến năm 2026 giảm ít nhất 5% biên chế cán bộ công chức.
Và ít nhất 10% biên chế viên chức hưởng lương từ ngân sách nhà nước.